Trường. Được sự vận động thuyết phục của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Sông Công, đối tượng đã ra đầu thú sau 2 ngày lẩn trốn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Cũng về tội giết người, đối tượng Nguyễn Trọng Liệu sinh năm 1984.
Trú tại xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 22 h ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Trong khi đang uống rượu tại quán ăn Hiếu Bé ở thôn Quý Hòa, xã Cẩm Hòa.
Anh Nguyễn Doãn Nguyên sinh năm 1999, trú tại xã Cẩm Hòa cùng ba người bạn đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Trọng Lựu.
Trú tại xã Cẩm Yên, huyện Cẩm Xuyên, cùng ba thanh niên khác đang ngồi ở bàn bên cạnh.
Ngay sau đó Nguyễn Trọng Lựu đã về nhà lấy một khẩu súng săn tự chế.
Quay trở lại quán nhậu bắn vào bụng anh Nguyễn Doãn Nguyên khiến anh Nguyên bị tổn thương sức khỏe 38.
Nguyễn Trọng Lựu đã bị công an huyện Cẩm Xuyên bắt khi đang trốn tại nhà riêng của mình.
Với số tiền cá cược gần 10 tỷ đồng trong mỗi tháng và đường dây cá độ bóng đá ghi số đề được tổ chức tại nhiều tỉnh thành.
Sau một thời gian lập án đấu tranh, công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành triệt phá 9 tụ điểm, bắt giữ 14 đối tượng trong đường dây.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triển khai nhiều mũi công tác.
Triệt phá 8 tụ điểm trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Mở rộng điều tra, tổ công tác bắt một tụ điểm ở thành phố Hồ Chí Minh, bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ hơn 730 triệu đồng.
Hai chiếc điện thoại, một iPad, một xe ô tô và một số tài liệu liên quan.
Theo tài liệu của cơ quan công an, hai đối tượng Đặng Công Thành trú tại phường Thống Nhất và Nguyễn Ngọc Sơn trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng nhau tổ chức cá độ bóng đá, ghi số đề cho nhiều con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hàng ngày, Thành giao cho Lê Tấn Hoàng, chú tại xã E Quang, huyện Krong Pak đi thu phơi đề từ nhiều cái số đề trên địa bàn.
Rồi tập hợp chuyển cho Lê Trường Giang, trú tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Giang dựa vào kết quả sổ số miền Trung và miền Bắc để trả tiền thắng thua cho các con bạc.
Số tiền mỗi tháng các đối tượng cá cược gần 10 tỷ đồng.
Em qua tin nhắn điện thoại. Dạ, một ngày giao dịch có ngày lên đến mấy chục triệu ạ. Tụi em sử dụng phương thức ghi đề qua điện thoại.
Qua các lô đề của miền Trung và miền Bắc, sau đó tính toán xong rồi xóa tin nhắn.
Để cho cơ quan chức năng không nhận biết được, để hòng qua mặt được cơ quan chức năng.
Các đối tượng trong đường dây cờ bạc này chỉ giao dịch qua tin nhắn điện thoại.
Chuyển khoản tiền thắng thua qua tài khoản ngân hàng.
Sau khi tính toán thắng thua xong với các con bạc, các đối tượng sẽ xóa luôn tin nhắn.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng này là thường xuyên sử dụng mạng xã hội rồi là thường xuyên thay số sim, số điện thoại.
Để tránh lực lượng công an bắt giữ xử lý.
Hai, các đối tượng này rất cảnh giác, khi có dấu hiệu thì các đối tượng di chuyển.
Địa bàn, chuyển địa điểm hoạt động rất khó trong việc xác minh, bắt giữ, xử lý các đối tượng này.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một ổ bạc dưới hình thức bài bỉu cũng vừa bị công an quận 7.
Triệt phá, bắt giữ hàng chục đối tượng. Đường dây này do Nguyễn Thanh Dũng và Nguyễn Duy Trường tổ chức.
Trước đó, trinh sát đội hình sự công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã ập vào bắt quả tang 25 con bạc.
Đang sát phạt tại một bãi đất trống cuối hẻm 339 đường Nguyễn Thị Thập.
Hai đối tượng Dũng và Trường đứng ra tổ chức để thu tiền sâu.
Các đối tượng đánh bạc theo hình thức bài biểu, mỗi tụ sẽ đặt cược số tiền tối thiểu từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Ngoài 10 tụ đánh trực tiếp ăn thua với cái, nhiều đối tượng bên ngoài sẽ đặt tiền theo các tụ bài.
Tại thời điểm bắt giữ, công an thu giữ hàng chục triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Là cán bộ hải quan nhưng lại cấu kết với doanh nghiệp bên ngoài để buôn lậu.
Bốn bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội buôn lậu và tuyên phạt gồm.
Nguyễn Quang Dũng, 43 tuổi, nguyên là công chức hải quan tỉnh Quảng Nam, 4 năm tù.
Đinh Hải Tiến, 34 tuổi, nguyên là trưởng phòng kinh doanh công ty FDT, 3 năm 6 tháng tù.
Lê Viết Vương, 27 tuổi và Lê Bảo Hoài Linh, 45 tuổi, cùng 3 năm tù.
Theo cáo trạng, Nguyễn Đình Thuần trú tại thành phố Hồ Chí Minh chuyên nhập lậu hàng điện tử.
Điện lạnh cũ từ nước ngoài vào Việt Nam. Tháng 5 năm 2017, Thuần nhờ Nguyễn Quang Dũng.
Tìm doanh nghiệp làm thủ tục nhập khẩu loại hàng trên và trả công.
Cho Dũng từ 40 đến 60 triệu đồng một container. Dũng dẫn Thuần liên hệ với công ty.
Trách nhiệm hữu hạn FDT nhưng biết hàng lậu nên công ty này từ chối.
Tuy nhiên, Tiến là người của công ty này lại nhận cho Thuần thuê kho hàng.
Và bốc vác với giá 3,5 triệu đồng một container. Dũng hướng dẫn bị cáo Linh.
Mượn chứng minh nhân dân của hai nông dân chăn bò ở Quảng Nam để lập ra.
Hai công ty ma. Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2000.
Hai công ty ma này đã 20 lần nhập 26 container khai là máy móc ngành may.
Với 100% để được 0% thuế nhập khẩu, nhưng bên trong là hàng lậu điện lạnh.
Điện tử cũ bị cấm nhập. Hiện đối tượng Nguyễn Đình Thuần đang bỏ trốn và bị truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Quang Quốc Vinh, sinh năm 1983, trú ở xã Thạnh Hòa.
Huyện Rồng Riềng của tỉnh Kiên Giang về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang đã bắt.
Quả tang Vinh đang có hành vi sản xuất làm giả bột ngọt nhãn hiệu Ajinomoto tại nhà riêng.
Tăng vật thu giữ gồm 244 kg bột ngọt giả, trong đó có 194 kg bột ngọt đã đóng gói thành phẩm.
Và 50 kg bột ngọt nguyên liệu, 23 bao nhãn hiệu Ajinomoto và một số vật dụng khác.
Phục vụ cho việc sang chiết bột ngọt giả.
Tại cơ quan điều tra, Vinh khai nhận đã mua hơn 200 kg bột ngọt giả có xuất xứ từ Trung Quốc.
Ở chợ Kim Biên, tp Hcm về thực hiện hành vi đóng gói giả nhãn hiệu Ajinomoto.
Rồi đem ra tiệm tạp hóa của gia đình bán lại cho người dân trong dịp Tết để kiếm lời.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối với ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Thế Hà sinh năm 1987, Đỗ Mạnh Thắng sinh năm 1989, cùng trú tại huyện Lập Thạch.
Và Hoàng Nhật Kế trú tại tỉnh Tuyên Quang để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về việc Nguyễn Thế Hà.
Chủ quán karaoke Victory ở xã Đồng Ích, huyện Lập Thạch.
Có nhiều biểu hiện bắt giữ ép các nhân viên nữ phục vụ quán hát.
Vào cuộc điều tra vào ngày 1 tháng 10, lực lượng công an bất ngờ tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke này.
Phát hiện có 16 người gồm 13 nữ và 3 nam, trong đó có Nguyễn Thế Hà, Đỗ Mạnh Thắng và Hoàng Nhật Kế.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thế Hà khai nhận số nữ trên đều là nhân viên của quán hát mà Hà đang phụ trách.
Hà thuê Thắng và Kế để quản lý trông coi các nữ nhân viên vì sợ bỏ trốn. Hàng ngày Thắng.
Có nhiệm vụ mở khóa cửa cho các nhân viên ra tiếp khách.
Khi hết khách, Thắng, Kế lại nhốt các nhân viên vào một phòng của quán và khóa cửa lại.
Nếu các nhân viên có ý định bỏ trốn hoặc không thực hiện đúng theo sự chỉ đạo của Hà.
Thì Thắng và Kế bắt nhốt vào một phòng riêng, sau đó dùng gậy nhựa đánh và dùng khóa số 8 còng tay vào giường.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Đức Dũng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 11, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cao 1m66 và có sẹo hình chữ nhật 0,3 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Quang Chiến sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Canh Nậu, huyện.
Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Xuân Huy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Lương Lỗ, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.